Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động tp hcm.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết.
Sau Tết Nguyên đán 2020, thành phố Hồ Chí Minh cần khoảng 30.000 lao động làm việc tại chỗ.
Trong đó, trình độ đại học chiếm hơn 14%, cao đẳng chiếm 14%, trung cấp chiếm hơn 35%.
Sơ cấp gần 20% và lao động chưa qua đào tạo chiếm gần 17%.
Nhu cầu lao động tập trung chủ yếu ở các ngành dệt may, giày da, cơ khí.
Tự động hóa, chế biến thực phẩm, kinh doanh thương mại.
Nguyên nhân thiếu hụt lao động là do một số không trở lại làm việc.
Các doanh nghiệp mở rộng hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Dự báo nhu cầu tuyển dụng lao động đầu năm tập trung ở nhiều mức lương.
Từ 5 đến 8 triệu đồng, chiếm hơn 50 tổng nhu cầu.
Mức lương từ 8 đến 15 triệu đồng chiếm hơn 28% nhu cầu.
Mức lương trên 15 triệu đồng chiếm 7 và mức lương dưới 5 triệu đồng.
Chiếm 13 nhu cầu.
Đây là cơ hội cho người lao động tìm kiếm việc làm phù hợp.
Cũng như nơi làm việc có phúc lợi tốt.